Thành phố biển Đà Nẵng những ngày này bất kỳ ai cũng cảm nhận được không gian sự tươi mới tràn ngập khắp phố.
Dọc đường Bạch Đằng, đường Trần Phú ở bờ Tây sông Hàn đang chào đón hàng nghìn người dân.
Du khách đến đây để lưu lại cho mình những khoảnh khắc đẹp cùng muôn màu khoe sắc của hoa cúc, mào gà, vạn thọ và cát tường.
Lấy cảm hứng từ nét văn hóa miền biển, đơn vị thi công thuộc tập đoàn Sun Group đã thiết kế không gian hoa năm nay.
Với nhiều điểm nhấn, gồm các chủ đề như biển cả, bình minh trên biển, vượt sóng, cầu vàng.
Tất cả đều mang đến cho người dân và du khách một cảm xúc mới lạ.
Năm nay thì cảnh rất là đẹp, thời tiết cũng tốt và có những cái hoa và cảnh quan thành phố làm cũng rất là hay.
Để cho bà con mọi người được đến chụp ảnh, được thưởng lãm những cái vẻ đẹp của cái mùa xuân.
Thì cũng rất mong là năm 2019 thành phố Đà Nẵng có nhiều thành tích phát triển và dân chúng tôi.
Có nhiều cái cơ hội để được thưởng lãm những cái nét đẹp của thành phố và các cái mùa xuân tươi mới hơn.
Đặc biệt là không gian này rất là rộn ràng. Năm nay là có thêm những cái hoa như là hoa giống như là cái hoa bướm mà nhỏ nhỏ.
Với lại hoa màu gà, những cái sắc hoa.
Nay là cũng hơi lạ hơn với năm vừa rồi.
Đường hoa xuân Đà Nẵng năm nay được tô điểm bởi hơn 44 chậu hoa các loại.
Các tiểu cảnh được đơn vị thi công sắp đặt và bố trí khá công phu tỉ mỉ.
Toàn bộ không gian đã góp cho phố biển Đà Nẵng thêm nét xuân Kỷ Hợi 2019 thật sự rộn ràng và quyến rũ.